Ngày 15 tháng 12, lực lượng cảnh sát giao thông toàn quốc đồng loạt ra quân thực hiện cao điểm bảo đảm an ninh trật tự.
Trật tự an toàn giao thông dịp trước, trong và sau Tết Nguyên đán Canh Tý cũng như các lễ hội đầu năm 2020.
Dừng xe ở những nơi dành cho người đi bộ sang đường là hành vi vi phạm phổ biến, gây nguy hiểm và ùn tắc giao thông.
Đội cảnh sát giao thông số 1 Công an thành phố Hà Nội đã xử lý nhiều trường hợp vi phạm lỗi dừng đỗ trong ngày 15 tháng 12.
Cùng với đường bộ, trên lĩnh vực đường sắt, Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an cũng đã kiểm tra nồng độ cồn các lái tàu.
Kiểm tra các thiết bị an toàn cháy nổ trên các chuyến tàu chuẩn bị rời ga Hà Nội.
Trong đợt cao điểm này, cảnh sát giao thông toàn quốc sẽ tập trung bảo đảm trật tự an toàn giao thông, phòng ngừa tai nạn và ủn tắc giao thông.
Bên cạnh đó, ngăn chặn kịp thời và xử lý nghiêm các vụ tụ tập gây rối, đua xe trái phép.
Phục vụ nhu cầu đi lại trong dịp Tết Dương lịch năm 2020, Tết Nguyên đán Canh Tý và các lễ hội đầu xuân năm 2020.